Chuyến xe không đồng, thưa quý vị, đây là tên gọi chương trình trao tặng vé xe miễn phí cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Sinh viên nghèo tại thành phố Hồ Chí Minh được về quê đón Tết do tổ chức thiện nguyện mang tên Việt Nam ơi hay còn gọi tắt là VNO thực hiện.
Tiếp nối những năm trước đây, Xuân Kỷ Hợi năm nay, chương trình đã tổ chức trao 300 vé xe miễn phí, hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn về quê sum vầy bên gia đình.
23 giờ đêm, những chuyến xe không đồng mới xuất phát, nhưng từ khá sớm, nhiều người lao động nghèo đã có mặt tại địa điểm tập trung ở quận Thủ Đức chờ lên xe về quê đón Tết.
Sau nhiều năm tha hương vào thành phố Hồ Chí Minh nhặt ve chai mưu sinh, Tết này cầm trên tay tấm vé miễn phí về quê, cụ bà Nguyễn Thị Hà, 79 tuổi, quê tỉnh Bình Định và nhiều hoàn cảnh khó khăn khác không khỏi xúc động. Thấy đậu ve chai đồ khổ sở mà cho xe đi về mà cho không nó nào đâu lấy tiền. Chuyến xe nó về đâu phải ít đâu. Xe đoàn nó về là ngày nay về là giá.
Tiền đâu mình về đổi. Nên thành chuyến xe này là mình rất mừng. Đây cũng là cảm xúc của gần 300 hoàn cảnh khó khăn được nhận vé xe miễn phí trên 7 chuyến xe không đồng do các bạn trẻ thuộc nhóm thiện nguyện VNO tổ chức.
Các chuyến xe bắt đầu xuất phát ngày 30 tháng 1 từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh miền Trung như Khánh Hòa, Phú Yên.
Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Trị.
Đối với những xe mà nó gần bến hơn thì bọn em sẽ xuống trước, tình nguyện viên xuống trước, xong rồi đợi những cái xe xuất phát sau lên rồi chở đi. Như lịch trình mấy năm trước á, thì cỡ khoảng từ 32 tới 36 tiếng là có thể chở mọi người từ đây ra tới Bình Định. Dạ, là hết xe là Quảng Ngãi luôn, là hết xe luôn. Vì những cái điều đó nên là tụi em quyết định là năm sau sẽ có sự chuẩn bị tốt hơn để những cái con người tha hương có thể mà về với lại quê cha đất mẹ của mình, để có thể có một cái nén nhang bàn thờ tổ tiên, có một cái sự mâm cơm đầm ấm bên gia đình của mình vào những ngày cuối năm.
Ngoài việc chu toàn các chặng chiều đi từ Thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh, nhóm thiện nguyện VNO còn hỗ trợ tiền vé xe chiều vào cho những hoàn cảnh khó khăn quay trở lại học tập, mưu sinh tại Thành phố Hồ Chí Minh sau Tết.